Sau làn sóng Covid-19 khiến số F0 tăng vọt, thời gian gần đây những phương pháp điều trị di chứng hậu Covid-19.
Đang được rất nhiều các F0 khỏi bệnh quan tâm.
Một số nơi giới thiệu liệu pháp tế bào gốc, giải độc cơ thể chữa hậu COVID-19 có giá hàng trăm triệu đồng.
Song các bác sĩ cho rằng quảng cáo này bị thổi phồng.
Chị Đoan, 35 tuổi, khám hậu Covid tại một bệnh viện lớn ở tp hcm.
Được bác sĩ chẩn đoán các chức năng cơ thể bình thường, không cần điều trị.
Tuy nhiên, chị lo lắng và muốn khỏe nhanh nên tham khảo gói điều trị ở một trung tâm y khoa tại quận 10.
Được mời gọi sử dụng liệu trình truyền vi chất NAD+, một loại enzyme có lợi tạo ra năng lượng, hoặc tế bào gốc để trị hậu COVID.
Các dịch vụ này giá 26 ba mươi 9 triệu đồng một lần truyền, trọn gói 12 buổi, giá 312 triệu đồng.
Hoặc dùng 15 cc tế bào gốc với chi phí
Nhân viên cơ sở này giới thiệu đây là hàng độc quyền, phải nhập khẩu từ nước ngoài về mất 2 đến 3 tuần.
Điều kiện bảo quản nghiêm ngặt, đã được Bộ Y tế cấp phép, rất tốt và đảm bảo không có tác dụng phụ nên đắt sát ra miếng.
Giá quá cao, không có khả năng, chị Đoan liên hệ với một trung tâm chăm sóc sức khỏe ở quận 1.
Được giới thiệu gói truyền vi chất trực tiếp vào máu, giống như truyền đạm nước, có tác dụng thanh lọc, giải độc cơ thể, cải thiện sức khỏe ngay tức thì.
Chi phí một lần truyền là hơn 3,6 triệu đồng, cả liệu trình 5 buổi là 15 triệu, 7 buổi là 18 triệu.
Thành phần của dung dịch truyền gồm tổ hợp chất chống oxy hóa, các vitamin, selen, glutathione, B-complex.
Tìm hiểu thêm ở một số cơ sở, chị Đoàn nhận thấy điểm chung của những nhân viên giới thiệu các gói điều trị này là nhấn mạnh vào mức độ nguy hiểm hậu Covid.
Nhưng dù đã âm tính nhưng chất độc vẫn còn tích tụ ở hai buồng phổi, các cơ quan nội tạng gây đàm, thở hụt hơi.
Hoặc lượng phổi sống thực sự chỉ còn 7 đến 8 phần, nếu không can thiệp sớm sẽ nguy hiểm tính mạng.
Giải thích về phương pháp truyền vi chất NAD cộng hay tế bào gốc, bác sĩ Nguyễn Thanh Sang, giám đốc Trung tâm Phục hồi chức năng.
Vật lý trị liệu và tâm lý trị liệu sau nhiễm COVID-19, Bệnh viện Lê Văn Thịnh, Tp hcm, nói đó có thể là thuốc bổ.
Thực phẩm chức năng giá chỉ khoảng 200 đến 300 nghìn đồng, nhưng bị các cơ sở thổi phồng tác dụng và đẩy giá lên cao.
Khi chỉ định truyền thuốc bổ, truyền đạm cho người bệnh đều phải cân nhắc, tính toán kỹ vì chúng có nguy cơ gây sốc phản vệ.
Nếu không phát hiện, xử trí kịp thời có thể dẫn đến tử vong.
Có thể thấy, rất nhiều nơi đang lợi dụng nỗi sợ hậu COVID-19 của người dân để trục lợi.
Bất chấp những nguy hiểm tiền mất tật mang cho bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh.